Tiếp tục chuyến công tác tại Tây Nguyên, sáng nay ngày 15 tháng 1.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm chúc Tết cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đắk Lắk.
Phát biểu tại buổi gặp mặt chúc Tết, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thay mặt lãnh đạo Đảng.
Nhà nước biểu dương những kết quả đạt được của cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Đắk Lắk trong năm.
2019, nhất là đã tạo chuyển biến toàn diện đồng bộ trong xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Xây dựng khu vực phòng thủ ngày một vững chắc.
Về nhiệm vụ năm 2020, đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu lực lượng vũ trang tỉnh Đắk Lắk tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Và thực hiện hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị của Đảng.
Nhất là nghị quyết Đại hội 12 của Đảng về công tác bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Trong không khí những ngày đầu năm mới, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao quà tặng cho cán bộ.
Chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đắk Lắk và chúc lực lượng vũ trang tỉnh Đắk Lắk đón năm mới Canh Tý đạt nhiều thành tích.
Vui xuân nhưng không quên nhiệm vụ.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý đang đến, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm, tặng quà.
Và chúc Tết đồng chí Lê Văn Quyết, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy Đắk Lắk, hiện đang sinh sống tại thành phố Buôn Ma Thuột.